Tiếp tục siết chặt các biện pháp chống dịch, cùng với đó là rất nhiều những tin tức đáng chú ý khác. Hãy cùng chúng tôi bắt đầu 45 phút của chương trình với những thông tin về thời tiết. Còn bây giờ, mời quý vị hãy cùng đến với phần tin tức lúc 6 giờ. Thưa quý vị, ngày 30 tháng 7, Tòa án Nhân dân hai huyện Sơn Hòa và Phú Hòa, tỉnh Phú Yên đã xét xử sơ thẩm rút gọn.
Đối với hai trường hợp vi phạm quy định trong phòng chống dịch COVID-19.
Theo đó thì đối tượng Phạm Văn Hiếu bị Tòa án Nhân dân huyện Phú Hòa tuyên phạt 9 tháng tù giam về tội chống người thi hành công vụ.
Trước đó Hiếu đã bị kiểm tra vì ra đường không cần thiết khi đang thực hiện chỉ thị 16.
Tuy nhiên, đối tượng này đã liên tục chửi bới lực lượng chức năng, thách thức lấy mũ bảo hiểm đánh vào người một chiến sĩ công an.
Cũng trong sáng ngày 30 tháng 7, Tòa án Nhân dân huyện Sơn Hòa đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm theo thủ tục rút gọn.
Và tuyên phạt Trần Minh Luân 12 tháng tù giam về tội chống người thi hành công vụ.
Luân là trường hợp F1 đang được cách ly y tế tại nhà nhưng đã uống rượu say đi đến chốt phong tỏa ở khu phố Tây Hòa, yêu cầu lực lượng trực chốt cho ra ngoài.
Không được đồng ý, Luân đã lấy vỏ chai thủy tinh đập vỡ làm hung khí tấn công lực lượng tại chốt, gây thương tích cho một cán bộ.
Đi làm ở xa về, trốn khai báo y tế, khi bị công an đến nhắc nhở không những không đồng tình mà Danh Oanh còn cầm dao đuổi chém người này bị thương.
Với hành vi coi thường pháp luật này, Oanh đã bị đưa ra xét xử về hành vi chống người thi hành công vụ.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát, vào chiều ngày 12 tháng 7, nhận được tin báo.
Của người dân về việc Danh Oanh mới đi làm ở xa về nhưng không khai báo y tế và đang tổ chức uống rượu tại nhà cùng nhiều người.
Nên ông Lê Văn Đầy là trưởng ấp, thành viên ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 xã Bàn Thạch.
Đã phân công ông Huỳnh Văn Lai, công an viên ấp Láng Sơn đến nhà của Oanh để yêu cầu Oanh đi khai báo y tế theo quy định.
Khi ông Lai yêu cầu Oanh đến trạm y tế xã Bàn Thạch để khai báo y tế thì Oanh từ trong nhà cầm cây dao đuổi chém ông Lai nhưng không được.
Oanh quay trở lại trước nhà lấy xe máy của ông Lai đang đậu nên Oanh đẩy chiếc xe xuống kênh.
Sau đó lấy xe máy chạy đi thì bị lực lượng công an huyện Rồng Riềng bắt giữ, khởi tố và bắt tạm giam.
Tòa án Nhân dân huyện Rồng Riềng, tỉnh Kiên Giang đã tuyên phạt Danh Oanh 12 tháng tù về tội chống người thi hành công vụ.
Dịch bệnh tại thủ đô Hà Nội hiện nay diễn biến hết sức phức tạp do số ca mắc trong cộng đồng tiếp tục gia tăng và không tìm ra nguồn lây.
Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội vừa có chỉ thị yêu cầu các cấp ủy Đảng, chính quyền, mặt trận Tổ quốc, các tổ chức chính trị xã hội.
Trước hết là đồng chí bí thư cấp ủy, người đứng đầu các cơ quan, đơn vị, địa phương, cán bộ chủ chốt các cấp thực hiện nghiêm các chỉ đạo chống dịch.
Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội nhấn mạnh phải nhận thức sâu sắc hơn nữa ý nghĩa, tầm quan trọng về giãn cách xã hội để tập trung phòng chống dịch COVID-19.
Xác định rõ đây là sứ mệnh, là nhiệm vụ chính trị ưu tiên số 1.
Để bảo vệ an toàn tính mạng nhân dân, bảo vệ cuộc sống yên bình và tương lai phát triển của thủ đô, của đất nước.
Đồng thời, Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội yêu cầu phải quan tâm chăm lo đời sống của nhân dân.
Nhất là những người có hoàn cảnh khó khăn, đối tượng yếu thế trong xã hội, khẩn trương triển khai kịp thời các chính sách hỗ trợ.
Một bệnh viện dã chiến hồi sức điều trị cho bệnh nhân COVID-19 nặng và nguy kịch.
Với quy mô 500 giường đang được thần tốc xây dựng trên địa bàn huyện Yên Sở.
Quận Hoàng Mai theo chỉ đạo của Bộ Y tế và thành phố Hà Nội.
Bệnh viện sẽ được xây dựng trên diện tích 3,5 hectare do Bệnh viện Đại học Y làm chủ đầu tư.
Dự kiến ngày 25 tháng 8 bệnh viện sẽ hoàn thành.
Để đảm bảo tiến độ thi công, mỗi ngày có khoảng 400 công nhân làm việc 24 trên 24 giờ.
Theo thiết kế, bệnh viện sẽ có các khu nhà xanh là nơi tiếp đón hành chính.
Khu nhà vàng là nơi nghỉ dưỡng điều trị và khu nhà đỏ là nơi phân loại bệnh nhân nặng.
Các cơ quan chức năng của quận Hoàng Mai đang tập trung quyết liệt giải phóng mặt bằng, đường vào bệnh viện.
Để hoàn thành nhanh nhất dự án cấp bách này, kịp thời phục vụ công tác phòng chống dịch trên địa bàn thành phố.
Hộ gia đình có đất nằm trong diện giải tỏa sẽ được bồi thường hỗ trợ.
Sẽ cưỡng chế thu hồi đất đối với các hộ cố tình không chấp hành.
Trong khi đó, Thành ủy Đà Nẵng đã ban hành nghị quyết về việc tăng cường một số biện pháp cấp bách.
Trong phòng chống dịch COVID-19. Trong đó.
Thành phố sẽ thực hiện giãn cách trên địa bàn toàn thành phố theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Bắt đầu từ chiều tối ngày hôm nay 31 tháng 7.
Bắt đầu từ 18 giờ ngày hôm nay, thành phố Đà Nẵng sẽ thực hiện các biện pháp mạnh hơn.
Cao hơn các biện pháp phòng chống dịch theo nội dung chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Nhằm đảm bảo phong tỏa, giãn cách và cách ly trên địa bàn toàn thành phố.
Bao gồm các biện pháp cấm, hạn chế người, phương tiện đi lại và một số hoạt động trong thời gian nhất định.
Trong thời gian này, Đà Nẵng tiếp tục triển khai khẩn trương kế hoạch xét nghiệm trên diện rộng.
Đẩy nhanh kế hoạch tiêm vaccine, thực hiện tốt công tác an sinh xã hội, đảm bảo không để bất cứ người dân nào.
Thiếu ăn, xem xét trách nhiệm người đứng đầu cấp ủy Đảng, cơ quan địa phương nếu để xảy ra tình trạng này.
Cùng với đó tiếp tục hỗ trợ tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp và tăng cường các biện pháp phòng chống dịch.
Ở các doanh nghiệp để đảm bảo hoạt động sản xuất kinh doanh. Thưa quý vị, diễn biến dịch bệnh hiện đang rất phức tạp, mọi người dân được khuyến cáo ở trong nhà.
Và tránh ra đường. Tuy nhiên, với lực lượng công an thì áp lực về công việc càng tăng lên, đòi hỏi các anh phải luôn có mặt.
Tại nhiều điểm dịch, nhiều tuyến đường nhạy cảm và nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh là rất cao.
Vâng, đúng là như vậy, nhưng vượt lên tất cả mọi khó khăn vất vả, những chiến sĩ công an nhân dân đang tạm quên đi.
Những tình cảm riêng tư, niềm vui gia đình để có thể hoàn thành nhiệm vụ cao cả thiêng liêng mà ngành.
Tổ quốc và nhân dân đã giao phó.
Chiều ngày 29 tháng 7, Hà Nội trời mưa to. Không ai muốn ra đường và cũng chẳng ai muốn dầm mưa.
Nhưng đối với những chiến sĩ công an, đây là việc làm cần thiết.
Hiện nay công an phường Mai Dịch đã triển khai hai chốt để thứ nhất là mục đích đầu tiên là tuyên.
Truyền cho người dân chấp hành tốt các quy định về phòng chống dịch của chính phủ cũng như.
Thành phố Hà Nội.
trong những ngày này người dân được khuyến cáo chỉ ra ngoài trong trường hợp thật sự cần thiết
Buôn bán phải chấp hành các quy định.

Chấp hành tốt những cái chủ trương của Đảng, nhà nước về cái việc mà phòng chống dịch bệnh.
Rất nhiều ngày, lực lượng công an đã có mặt tại những cái điểm nóng để đảm bảo an toàn phòng chống dịch bệnh.
Dù trời mưa hay trời nắng thì lực lượng công an vẫn trực đủ quân số và đảm bảo an toàn các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Vậy nên người dân hãy cùng chung sức đồng lòng cùng với các lực lượng trên tuyến đầu phòng chống dịch để cho dịch bệnh có thể đẩy lùi một cách hiệu quả.
Hiện nay, Công an Hà Nội đã lập chốt kiểm soát dịch COVID-19 tại nhiều tuyến phố trung tâm thủ đô để kiểm tra.
Nhắc nhở những trường hợp người dân ra ngoài không có nhu cầu thiết yếu, đi làm không có giấy tờ.
Tùy thân, đồng thời cũng triển khai nhiều biện pháp để đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Việc trực chốt có thể một tuần, 2 tuần hay lâu hơn nữa.
Có thể các anh sẽ có nguy cơ lây nhiễm SARS-CoV-2 và phải cách ly.
Nhưng vượt lên tất cả, điều các anh mong muốn lúc này cũng rất giản dị.
Mong muốn người dân chấp hành tốt các quy định của chính phủ cũng như là của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội về công tác phòng chống dịch.
Thứ nhất là 5K.
Theo chỉ đạo Bộ Y tế.
Thứ hai là cách ly xã hội theo cái chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ cũng như là cái chỉ thị 17 của Ủy ban nhân dân thành phố.
Và cái thứ ba nữa là hạn chế tối đa không ra đường.
Và kinh doanh buôn bán thì phải chấp hành đúng ba cái quy tắc chung.
Nguyên tắc chung đó là thứ nhất là phải có mã QR và quét mã QR để kiểm soát về y tế.
Thứ hai là phải giãn cách đủ 2 mét.
Và cái thứ ba là không bán và không tập trung quá hai người trở lên.
Và có một câu nói vui tức là chúng tôi vẫn thường hay nói với nhau, đó là mọi người hãy ở nhà để chúng tôi sớm được về với gia đình.
Ra đường lúc xã hội đang giãn cách là điều không ai muốn.
Dầm mưa, đội nắng lại càng không.
Vậy điều gì đã giúp các anh vượt qua nỗi sợ và những khó khăn?
Khi được hỏi thì mọi câu trả lời đều có điểm chung.
Đó là vì sự bình yên của nhân dân.
Vậy nên vượt qua nỗi sợ và những khó khăn.
Các anh đã và đang vì nhân dân mà phục vụ.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng điểm qua các thông tin đáng chú ý ra trên các báo sáng nay.
Thưa quý vị, báo Lao động thông tin nhiều doanh nghiệp tại thành phố Hồ Chí Minh đã thực hiện 3 tại chỗ, một cung đường, hai địa điểm.
Đang chuẩn bị tăng lao động hoặc là xoay tua.
những người lao động đã thực hiện ba tại chỗ một cung đường hai địa điểm
Biện pháp chặt chẽ, kiểm tra sức khỏe người lao động trước khi đưa vào xưởng sản xuất.
Tuy nhiên thì đã xuất hiện những yếu tố mất an toàn trong phòng chống dịch.
Cụ thể, theo thông tin tại tỉnh Đồng Nai đã ghi nhận các ca mắc COVID-19 ở doanh nghiệp ba tại chỗ.
Tuy nhiên, theo nhận định của Sở Y tế Đồng Nai, hầu hết các ca mắc COVID-19 này chỉ xuất hiện một vài trường hợp trong một vài công ty và đã kịp thời xử lý.
Ngành y tế đề xuất các địa phương có doanh nghiệp đang thực hiện ba tại chỗ cần tăng cường kiểm tra việc thực hiện nghiêm các quy.
Ba tại chỗ tại các doanh nghiệp.
Theo Sở Y tế tỉnh Đồng Nai, huyện Nhơn Trạch đã phát hiện nhiều ca mắc COVID-19 trong doanh nghiệp ba tại chỗ qua xét nghiệm sàng lọc.
Điều tra ban đầu cho thấy các doanh nghiệp này đã không thực hiện đúng các quy định về xét nghiệm tầm soát, không đảm bảo các yêu cầu về phòng chống dịch.
Ngoài ra còn xảy ra tình trạng một số doanh nghiệp thực hiện ba tại chỗ nhưng nơi ở đông công nhân chưa đảm bảo giãn cách.
Trong khi đó, các cơ quan quản lý ở địa phương cũng chưa thực hiện được công tác kiểm tra thường xuyên.
Trên báo Đại biểu Nhân dân cho biết thì thời điểm này hơn bao giờ hết, để ngăn chặn những vi phạm làm ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch.
Bên cạnh sự vào cuộc của toàn hệ thống chính trị từ trung ương đến địa phương, điều cần thiết và quyết định hơn cả.
Đó chính là ý thức trách nhiệm của cộng đồng.
Ý thức trách nhiệm nghiêm túc của mỗi công dân chính là lá chắn vững chắc để chúng ta phòng vệ cho bản thân và gia đình trước sự lây lan của dịch bệnh.
Theo thông tin, trong khi cả nước đang căng mình đoàn kết chống dịch, vẫn còn một bộ phận F0.
F1 không chủ động khai báo y tế để trốn tránh cách ly, gây lây lan dịch bệnh hoặc nguy cơ cao lây lan dịch bệnh ra cộng đồng.
Tại các địa phương áp dụng biện pháp giãn cách xã hội, một số công dân vẫn chưa tuân thủ đúng quy định của chính quyền, gây khó cho công tác phòng chống dịch.
Từ sự vô trách nhiệm, thiếu ý thức trong công tác phòng chống dịch bệnh của một bộ phận người dân đã để lại hệ quả vô cùng to lớn.
Không những gây nguy cơ lây lan dịch bệnh ra ngoài cộng đồng mà còn khiến lực lượng chức năng khó khăn trong việc sàng lọc truy vết.
Hơn lúc nào hết, khi mà toàn xã hội đang đồng lòng chung sức chống dịch mà thực tế vẫn còn những trường hợp thiếu ý thức.
Cố tình vi phạm các quy định về phòng chống dịch COVID-19 thì không còn cách nào khác là phải dùng biện pháp mạnh.
Những trường hợp cố tình vi phạm cần phải nghiêm trị, xử lý mạnh tay để răn đe.
Theo báo Công an Nhân dân, ngày 30 tháng 7, khi các cán bộ chiến sĩ của đội cảnh sát giao thông.
Trật tự công an quận 12 thành phố Hồ Chí Minh đang trực chốt thì có một người phụ nữ đến lấy hai tờ giấy học sinh cùng với một giỏ trái cây.
Rồi vui vẻ gửi lại cho các cán bộ chiến sĩ và lực lượng đang làm nhiệm vụ ở đây một lá thư rất đặc biệt.
Khiến cho các cán bộ chiến sĩ cảm thấy cảm kích, vui mừng và xúc động khi đọc những dòng chữ đầy tình cảm của hai cháu bé.
Cụ thể nội dung bức thư như sau.
Con chào cô chú, trời mưa to quá, các cô chú có khỏe không?
Con biết các chú vất vả.
Nhiều ngày các chú đứng ở chốt, nắng mưa vất vả, tất cả để Tổ quốc bình yên.
Cố lên các chú nhé, giặc Covid rất nguy hiểm.
Con tin rằng với sự đồng lòng của toàn dân Việt Nam, chúng ta sẽ chiến thắng, chiến thắng.
Ngày đó sẽ không xa, các chú sẽ về với gia đình, cuộc sống trở lại bình thường để chúng ta xây dựng kiến thiết Tổ quốc Việt Nam thân yêu.
Thân chào các chú, con yêu các chú.
Phúc đáp lại tình cảm của hai cháu bé, Trung úy Nguyễn Hoài Nam đã thay mặt cán bộ chiến sĩ trong đơn vị.
Vẽ và viết thư cho hai cháu đoán chừng 9 đến 10 tuổi với nội dung như sau.
Cô chú rất cảm động khi nhận được lá thư của các con.
Con hẳn là một em bé ngoan.
Cô chú rất khỏe mạnh, mạnh mẽ để góp sức chiến thắng đại dịch COVID-19, bảo vệ nhân dân và đồng bào Việt Nam.
Có cả bé Quang Minh, Ngọc Vân nữa.
Các con có những người mẹ thật là tuyệt vời.
Mẹ dặn các con như vậy là rất đúng.
Ở nhà lúc này là yêu nước, chú ý thực hiện 5K nhé.
Cô chú cũng rất nhớ gia đình và người thân, nhưng cô chú sẽ ở lại đây tại các chốt kiểm soát này.
Cùng đoàn kết và hưởng ứng lời kêu gọi cả nước chống dịch của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Chúng ta nhất định sẽ đẩy lùi và chiến thắng đại dịch Covid-19.
Mở đầu sáng phương Nam ngày hôm nay sẽ là những thông tin đáng chú ý tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trước thực tế.
Thành phố không thể tổ chức thi tuyển sinh lớp 10.
Sở Giáo dục và Đào tạo đã đề nghị các phòng giáo dục.
Trường trung học cơ sở bổ sung dữ liệu của học sinh.
Hướng dẫn cũng như lưu ý đến nhóm học sinh tham gia tuyển sinh vào các trường chuyên trên địa bàn.
Theo thống kê, kỳ tuyển sinh lớp 10 công lập tại thành phố Hồ Chí Minh có hơn 83.000 thí sinh đăng ký tham gia.
Trước tình hình dịch bệnh chưa thể kiểm soát.
Sở Giáo dục Đào tạo thành phố đề xuất xét tuyển vào lớp 10, kể cả hệ chuyên.
Vì vậy, sở này đề nghị các phòng giáo dục tp Thủ Đức, các quận huyện.
Bàn giao hồ sơ của thí sinh từ các địa điểm thi về các trường thí sinh học lớp 9.
rà soát và bổ sung dữ liệu của học sinh tham gia tuyển sinh lớp mười năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Trong phần mềm tuyển sinh.
Đối với học sinh thi chuyên, bổ sung điểm trung bình môn cả năm lớp 9 của môn chuyên.
Mà học sinh đăng ký dự thi, cập nhật kết quả các giải đạt được.
Bao gồm các giải cấp thành phố, cấp quốc gia, cấp quốc tế.
Của kỳ thi học sinh giỏi cuộc thi khoa học kỹ thuật.
Sở đề nghị các phòng giáo dục đào tạo gửi dữ liệu này về trước 16 h ngày 7 tháng 8.
Thành phố Hồ Chí Minh đang xem xét cùng với các tỉnh thành phía Nam tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội.
Sau ngày 1 tháng 8.
Đặc biệt là các quy định hạn chế thời gian di chuyển, phát phiếu đi chợ.
Đang khiến cho nhiều người dân khó tiếp cận với nguồn thực phẩm.
Sở Công Thương thành phố cũng đang cùng lúc triển khai 4 nhóm giải pháp.
Để có thể tháo gỡ được những khó khăn này?
Thông tin chiều ngày 30 tháng 7, thành phố Hồ Chí Minh cho biết số ca F0 trên biểu đồ dịch Covid-19 đang đi ngang.
Tín hiệu tích cực cho thấy nỗ lực kiểm soát của cộng đồng.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm Dương Anh Đức cho biết.
Thành phố đã đề xuất với Trung ương và cân nhắc sau ngày 1 tháng 8.
Sẽ cùng đa số các tỉnh thành trong vùng thực hiện thêm chỉ thị 16 từ 1 đến 2 tuần nữa.
Vấn đề người dân lo lắng nhất là tiếp cận nguồn thực phẩm.
Bởi thời gian các kênh bán hàng hiện đại đang bị rút ngắn.
Chỉ từ còn 7 giờ sáng đến 5 giờ chiều.
Với tâm lý phát phiếu đi mua thực phẩm.
Không ít người có tâm lý tích trữ, khiến các cửa hàng không kịp cung ứng cho những người xếp hàng sau.
Bên cạnh đó, 27 chợ truyền thống còn mở cửa.
Phần lớn nằm ở khu vực ngoại thành.
Dẫn đến thực tế các quận huyện không còn chợ, khó mua được thực phẩm.
Hiện nay cái nguồn hàng ở các địa phương là đã vào mùa thu hoạch rồi, rất là nhiều cái hàng hóa còn đang tồn đọng cần phải tiêu thụ. Cái việc mà vận chuyển hàng hóa từ các địa phương về cũng gặp rất là nhiều khó khăn. Tuy nhiên là các bộ ngành cũng đã có những cái chỉ đạo để có cái thống nhất về hàng hóa đưa về vận chuyển liên tỉnh nó cũng thuận lợi hơn.
Nhanh chóng mở lại các cái điểm bán lương thực thực phẩm.
Tươi sống thiết yếu tại các cái chợ truyền thống đang hướng dẫn của Sở Công Thương cũng như cái mô hình mẫu để triển khai.
Chúng tôi đánh giá rằng cái mô hình.

Cái mức độ.
An toàn khi mà hoạt động nó cao hơn rất là nhiều so với các cái siêu thị, các cái cửa hàng tiện lợi.
Sở Công Thương tp Hcm cũng sẽ tận dụng những không gian an toàn gần chợ truyền thống cho tiểu thương kinh doanh trong trường hợp khu chợ chưa đảm bảo các điều kiện phòng dịch.
Với cái việc là địa phương phải hỗ trợ tham gia.
Trong đó là kể cả sử dụng cái đội ngũ tiểu thương của các chợ truyền thống đang tạm ngừng hoạt động. Đứng.
Ra bán hàng.
Về phía Sở Công Thương sẽ hỗ trợ giới thiệu cái nguồn hàng để mà.
Các địa phương này cung ứng cho người dân.
Giải pháp tiếp theo của thành phố Hồ Chí Minh là cố gắng mở rộng gấp đôi các xe bán hàng lưu động để tiếp cận các vùng phong tỏa phức tạp.
Chúng tôi tổ chức cái việc bán hàng lưu động trong cái trường hợp một số cái địa bàn thực sự là khó khăn.
Người dân không được cung ứng hàng hóa kịp thời.
Thì vừa qua chúng tôi đã tăng cái đầu xe bán hàng lưu động lên.
Tới nay là đã tăng lên gấp đôi.
Và ngày mai là tổng số xe hoạt động là 50 xe.
Chúng tôi còn tính một cái phương án nữa là đã làm việc với các đơn vị có thể tăng cái số đầu xe này lên được là 100 xe để hỗ trợ cho các quận huyện.
Đánh giá vai trò quan trọng của lực lượng giao nhận bằng xe hai bánh.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng cho biết làm việc lại với các chốt kiểm soát dịch từ hôm nay.
tháng 7 để tạo điều kiện cho các phương tiện chở hàng hóa thiết yếu.
Tuy nhiên, việc cơ mở các quy định về di chuyển vẫn phải đảm bảo các nguyên tắc phòng chống lây nhiễm.
Công an thành phố đã thực hiện công việc hết sức cụ thể, hết sức rõ ràng và tôi đánh giá rất là.

Giao thông đã cụ thể hóa cái văn bản của thành phố.

Nghĩ rằng các cái quy định này sẽ giúp cho các.
Lực lượng chức năng cùng với người dân khi tham gia trên đường.
Có thể thực hiện được nghiêm các cái quy định và dễ dàng.
Nhiễm và giảm đi những cái phiền toái. Và quan trọng nhất là chúng ta đảm bảo những người đi ra ngoài đường.
Không đúng mục đích thì sẽ phải xử lý nghiêm.
Một vấn đề quan trọng người dân tp hcm quan tâm là phương pháp chăm sóc F cách ly tại nhà.
Cũng trong ngày 30 tháng 7, thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai mạng lưới gồm các chuyên gia.
Các y bác sĩ để tư vấn từ xa cho người bệnh thông qua tổng đài.
Đồng thời thành phố cũng tổ chức các tình nguyện viên có chuyên môn.
Để thăm khám hướng dẫn người dân đang thực hiện cách ly chăm lo sức khỏe.
Tiếp tục với những thông tin đáng chú ý tại khu vực Tây Nam Bộ.
Một đối tượng vừa bị công an thành phố Cần Thơ mời lên làm việc sau bài viết trên mạng xã hội.
Với lời lẽ xúc phạm uy tín lực lượng chống dịch của thành phố.
Chiều ngày 30 tháng 7, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an thành phố Cần Thơ.
Đã mời làm việc đối với người đàn ông 36 tuổi, ngụ phường An Hòa, quận Ninh Kiều.
Vì đã chia sẻ thông tin xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức.
Trong công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín trên địa bàn thành phố.
Người này thừa nhận do tình hình dịch Covid-19 nên nhiều người chen lấn khi mua sắm.
Khiến ông không thể mua được hàng hóa cần thiết để giao cho khách.
Cảm thấy bức xúc, ông đã dùng tài khoản Facebook cá nhân bình luận bằng những lời lẽ thô tục.
Với nội dung xúc phạm đến uy tín lực lượng thi hành nhiệm vụ phòng chống dịch của thành phố.
Qua làm việc với cơ quan công an, người này nhận ra được việc làm sai trái của mình.
Nên đã chủ động xóa dòng bình luận khỏi bài viết trên Facebook và cam kết không tái phạm.
Công an thành phố Cần Thơ đề nghị mức xứ phạt hành vi trên với số tiền 5 triệu đồng.
Thưa quý vị, các tỉnh miền Tây Nam Bộ có đặc thù là sông nước chằng chịt.
Và nhiệm vụ đặt ra lúc này đó là phải khép kín các chốt kiểm soát đường thủy và đường bộ.
Đặc biệt khi nhiều tỉnh thành áp dụng các hạn chế giờ di chuyển của người dân.
Sau đây là ghi nhận tại tỉnh Hậu Giang.
Trạm cảnh sát đường thủy Cái Côn tại thị trấn Mái Dầm, huyện Châu Thành.
Đặc trưng trên tuyến giao thông thủy là nhiều bãi kênh rạch nhỏ vào địa bàn.
Nên đội tổ chức tuần tra khép kín các khung giờ, chia thành nhiều tổ công tác giám sát địa bàn.
Không để xảy ra đường mòn lối mở trên sông.
Công an tỉnh Hậu Giang đã bố trí gần 380 cán bộ chiến sĩ thực hiện nhiệm vụ tại 44 chốt kiểm soát.
Tại các tuyến giao thông cửa ngõ ra vào địa bàn, 6 chốt đường thủy và 24 chốt đảm bảo an ninh trật tự.
Tại các khu vực cách ly phong tỏa, phòng chống dịch bệnh.
Kết quả đã kiểm soát trên 325.000 lượt phương tiện và trên 500.000 lượt người. Rồi chốt mình anh em trực trú thì đảm bảo tốt giờ giấc. Thì cũng những như có những.

Tại các khu vực giáp ranh. Hiện có thêm 3 tổ kiểm soát lưu động liên ngành, một tổ tuần tra an ninh trật tự và phòng chống dịch Covid-19 ở các xã thị trấn. Đồng loạt tổ chức.

công an tỉnh hậu giang đã bố trí gần ba trăm tám mươi cán bộ chiến sĩ thực hiện nhiệm vụ tại bốn mươi bốn chốt kiểm soát
tại các khu vực cách ly phong tỏa phòng chống dịch bệnh

tại các khu vực cách ly phong tỏa
Thì rất nhiều các quận, huyện, phường, xã đã áp dụng các chốt kiểm soát chặt chẽ xung quanh các khu vực đông dân cư.
Nhằm có thể phân biệt được các cụm dân cư, tránh tình trạng dịch bệnh lây nhiễm chéo.
Chốt chặn chắc chắn sẽ ít nhiều gây đảo lộn những thói quen di chuyển và đi lại của người dân.
Thế nhưng chỉ không lâu sau đó thì chính những người dân ở khu vực này lại cảm thấy an tâm hơn.
Khi mà họ có một cuộc sống trong một cộng đồng dân cư an toàn.
Những cột bê tông chắn ngang đường, những đống gạch hay những chiếc xe ô tô cỡ lớn.
Thậm chí là cả container cũng được chưng dụng để làm chốt cứng, ngăn chặn nguồn lây lan dịch bệnh.
Ban đầu, nhiều người còn bỡ ngỡ thì những trường hợp quay đầu như thế này là không hiếm gặp.
Thế nhưng khi hiểu ra được tác dụng của nó.
Thì những chốt chặn cứng, cấm 100% phương tiện qua lại lại đang nhận được sự ủng hộ từ phía người dân. Cái này là họ ngăn này là chỉ ngăn ngoài rìa làng thôi, chứ không còn nhu yếu phẩm thì trong.
Thôn nó đều có đầy đủ hết rồi. Thôn nào cũng có cái khu bán nhu yếu phẩm này đầy đủ hết, chứ không phải là khó khăn lắm. Thế này không phải ngăn không chợ thì người ta vẫn có lối đi vào và kêu gọi chỉ kiểm tra y tế đơn giản thôi. Từ làng nọ làng kia là vì là chỉ thị là thôn cách thôn, làng cái làng đó, thì họ vào thì phải kiểm khai báo y tế là vẫn đi vào được bình thường, chứ không có khó khăn lắm.
Còn để đi gần hơn, ví dụ mình ở đây mà đi sang kia thì lại nó hơi xa.
Thành ra là cũng em là em đi quen ở đây rồi thì em thấy bình thường.
Nhưng mà cho người khác mới đến thì chắc họ cũng bất tiện.
Bởi vì họ đi trồ vào rồi lại trồ rất nhiều vòng có thể đến chốt kia.
Đây là vay vậy là để cho tốt cho chúng mình thôi.
Là không dịch bệnh, ngăn ngừa dịch bệnh người ta đi vào.
Kể cả đi ra cũng phải có phiếu.
Để đi ra, không như ở những nơi khác như trong thành phố Hồ Chí Minh là sẽ bị bùn. Phường thì.
Ở phường này thì rất nhiều lối đi.
Nhiều người người ta sẽ biết, người ta sẽ có những cái lối đi khác nhau cho mình.
Còn không phải là chỉ có một lối đi như thế này để họ có thể tránh được ạ.
Em thấy cái này là rất ổn đấy ạ.
Chứ không phải là bởi vì có nhiều đường đi mà anh.
Bởi vì những cái chốt kia thì họ có người.
Mình kiểm tra đi thì dễ hơn ấy.
Đường này để tránh các ô tô xe cộ lớn ấy.
Địa bàn rộng, nhiều lối đi, ngõ ngách thông nhau và thông cả ra đường lớn.
Đó là đặc điểm chung của các khu dân cư ở nước ta.
Với cách làm linh hoạt, duy trì cả chốt cứng và chốt mềm như hiện nay.
Đang phát huy hiệu quả công tác phòng chống dịch khi khoanh vùng được các cụm dân cư.
Ngăn chặn được nguồn lây lan dịch bệnh ngay từ ban đầu.
Là lực lượng cán bộ và ở dưới tổ dân phố mỏng.
Cửa ra vào trong các tổ dân phố là nó lớn.
Cho nên cái việc là trực 24 trên 24 giờ thì nó không đảm bảo được cái chất lượng hiệu quả.
8 cái chốt ấy thì anh em chúng tôi đã kiểm soát.
Được giao người ra vào trong tổ dân phố và các mặt hàng thiết yếu khi ra vào tổ dân phố.
Cũng đã trình báo là các cái chốt thì anh em tôi kiểm soát được.
Một số người dân mà khi anh em tôi hỏi cho ý kiến.
Thì sau lúc đầu thì là cho rằng ngăn sông cấm chợ.
Sau khi thấy rằng cái hiệu quả cũng như là cái việc phòng chống dịch trong cả nước hiện nay.
Nó cần cấp bách thì những người dân đấy người ta rất là ủng hộ.
Bên cạnh đó là quận đã phát và phường phát cho mỗi hộ gia đình một cái phiếu.
Để ra vào và cái phiếu lưu hành và phiếu đi chợ.
Đảm bảo cái việc giãn cách đúng theo quy định.
Cùng với đó.
Địa phương này cũng thực hiện khai báo y tế bắt buộc đối với tất cả người tham gia vận tải hàng hóa.
Trang thiết bị phục vụ phòng chống dịch, sản xuất kinh doanh, nhu yếu phẩm.
Và người lao động trong các cơ sở sản xuất trên địa bàn.
Sự đồng lòng của người dân trong các biện pháp phòng chống dịch bệnh của chính quyền.
Sẽ góp phần nhanh chóng đẩy lùi dịch bệnh, sớm đem lại cuộc sống bình thường cho người dân.
Thưa quý vị, quốc lộ 14 những ngày qua, mỗi ngày đón hàng chục nghìn người đến từ các tỉnh Đồng Nai, Bình Dương, Thành phố Hồ Chí Minh.
Từ tập trung về các tỉnh Tây Nguyên tránh dịch.
Trên đường về nhà, các hàng quán đóng cửa chống dịch khiến nhiều người không tìm được chỗ dừng chân, ăn uống và nghỉ ngơi.
Để giúp cho người đi đường giảm bớt được khó khăn thì tại xã Nâm Nật Giang, huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông.
Một số hộ dân ở địa phương đã góp tiền để xây dựng một chương trình, đó là nồi bắp không đồng.
Anh Hà Trung Đức, nhà ở tỉnh Đắk Lắk, hiện đang làm công nhân tại Bình Dương.
Anh Đức chạy xe máy gần 300 km về nhà tránh dịch.
Đường đi xa, hàng quán đóng cửa, đi đến khu vực huyện Đắk Song, anh Đức được người dân địa phương tặng một phần bắp luộc.
Cùng chai nước lọc để ăn sáng trước khi tiếp tục lên đường về Đắk Lắk.
Từ Bình Dương đi làm về thì em nhận được mấy món quà này thì nói chung là cũng rất vui.
Cũng rất ấm lòng vì được mấy anh chị quan tâm đến.
Đời sống công nhân.
Những ngày này, chị Nguyễn Thị Trúc ở thôn 10, xã Nâm Giang, huyện Đắk Song.
Tạm gác lại công việc thường nhật trong gia đình để phục vụ nồi bắp không đồng.
Công việc của chị Trúc là chọn bắp, bóc vỏ, rửa khoai, làm từ sáng đến tối để phục vụ bà con đi đường xa.
Có được miếng ăn lót dạ trên đường về nhà.
Kiểu nhìn thấy người ta đi giữa đường á, mưa gió, đói bụng rét mà đi vào các quán xá thì không ai bán cho.
Nên anh em mới góp một tí công sức để giúp cho mọi người một cái bắp, một củ khoai để về giữa đường cho ấm áp thêm thôi.
Nồi bắp không đồng do anh Nguyễn Văn Bền ở thôn 10, xã Nâm Giang, huyện Đắk Song.
Cùng một số bạn bè và gần 20 người trong thôn góp tiền, góp công.
Từ ngày 18 tháng 7 đến nay, Nồi Bắp đã nấu và tặng khoảng hơn 20.000 bắp ngô, 1 tấn khoai.
Cùng hơn 10.000 chai nước suối cho người dân từ các tỉnh phía Nam về đi qua tỉnh Đắk Nông.
Chia sẻ khó khăn, làm ấm lòng người tha hương trên đường về nhà tránh dịch.
Là niềm vui của anh và nhóm bạn trẻ.
Chúng tôi đã nghĩ ra cái ý tưởng là sẽ đi quyên góp các tấm lòng hảo tâm.
Và chúng tôi đã thành lập ra được một cái nồi bắp gọi là nồi bắp không đồng.
Và những chai nước suối để phụ giúp cho bà con đi đường, để cho mọi người có cái thức ăn và đồ uống.
Bản thân tôi và tất cả mọi người.
Gần 20 con người cảm thấy rất là vui và hạnh phúc.
Vì đã cũng làm được một việc gì đó nhỏ mà có ích cho xã hội.
Giờ từ Bình Dương về đây không có quán xá chứ bạn nữa.
Thì cũng nhờ nói chung là rất ý tưởng về cái vấn đề này.
Nếu mà như vậy thì mình cũng nên đề nghị là tuyên truyền các tổ để góp sức cho anh em đi dọc đường.
Nói chung cái miền khi một miếng khi.

Chỉ nồi bắp không đồng bằng cả tấm lòng thơm thảo của người dân Đắk Song làm ấm lòng khách đường xa.
Và cũng vì thế, hành trình vất vả về nhà của bà con dường như cũng ngắn lại.